Đề án quản lý và tổ chức lễ hội chọi trâu Đồ Sơn của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Vừa gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị bán vé lễ hội Chọi Trâu.
Tuy nhiên, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết Bộ dứt khoát không đồng ý việc bán vé lễ hội.
Theo đề án của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng thì việc bán vé thu tiền là rất cần thiết.
Thậm chí sống còn với việc tổ chức lễ hội chọi trâu Đồ Sơn.
Theo đề án, hiện kinh phí cho hoạt động lễ hội không lấy từ ngân sách nhà nước.
Do vậy, toàn bộ kinh phí dành cho hoạt động lễ hội chọi trâu khoảng 10 năm trở lại đây.
Đều từ nguồn huy động xã hội hóa.
Nguồn kinh phí cho lễ hội chọi trâu Đồ Sơn từ nguồn của phường và quận.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, tại thông tư số 15 và Nghị định số 28 năm 2017.
Thì không được bán vé thu tiền lễ hội.
Trong cuộc làm việc giữa lãnh đạo bộ với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa qua.
Bộ đã yêu cầu phải xem lại vấn đề bán vé lễ hội chọi trâu.
Quan điểm của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch là không bán vé bất cứ lễ hội truyền thống nào.